Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ban hành kết luận điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh và công ty AIC.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị truy tố bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu chủ tịch công ty AIC, cùng anh trai là Nguyễn Anh Dũng, giám đốc công ty cổ phần bất động sản Phúc Hưng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bà Nhàn hiện đang bỏ trốn và bị truy nã. 14 bị can khác, trong đó có nhiều cựu cán bộ thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh cũng bị đề nghị truy tố cùng tội danh trên.
Theo kết luận điều tra, bà Nhàn là người thành lập, xây dựng và điều hành toàn bộ hoạt động của công ty. Các công ty thành viên và công ty này do bà Nhàn thành lập để phục vụ việc tham gia đấu thầu của công ty AIC.
Công ty này trúng 4 gói thầu, công ty Mofa trúng 2 gói thầu mua sắm trang thiết bị bệnh viện Sản Nhi với tổng số tiền hơn 230 tỷ đồng.
Kết quả điều tra xác định bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn và các đồng phạm gây thiệt hại cho nhà nước hơn 50 tỷ đồng.
Bộ Công an kiến nghị Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh xem xét làm rõ trách nhiệm của các cá nhân trong công tác quản lý nhà nước để xảy ra vi phạm, xử lý nghiêm theo quy định của Đảng và hành chính.
Hà Văn Quyền thu mua một khối lượng lớn đất cát không rõ nguồn gốc xuất xứ để bán cho các công trình dự án trên địa bàn.
Quyền chỉ đạo kế toán công ty mua hóa đơn giá trị gia tăng hợp thức hóa số lượng đất cát không rõ nguồn gốc nhằm chiếm đoạt tiền thuế.
Công an Hà Tĩnh vừa khởi tố hai bị can Hà Văn Quyền và Nguyễn Thị Tâm cùng chú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh về tội trốn thuế.
Kết quả điều tra xác định từ năm 2019 đến năm 2020, công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Long Trường Thịnh, địa chỉ tại thôn Sơn Trung, xã Cẩm Thịnh, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh do Hà Văn Quyền làm giám đốc.
Đã thu mua một khối lượng lớn đất cát không rõ nguồn gốc xuất xứ để bán cho các công trình dự án trên địa bàn.
Sau đó, Hà Văn Quyền đã chỉ đạo kế toán công ty là Nguyễn Thị Tâm mua 8 hóa đơn giá trị gia tăng của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và vận tải Trung Hiền và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ tổng hợp Mạnh Hà với tổng giá trị tiền hàng ghi trên các hóa đơn hơn 2,3 tỷ đồng để sử dụng hợp thức hóa số lượng đất cát không rõ nguồn gốc nhằm chiếm đoạt số tiền gần 600 triệu đồng tiền thuế của nhà nước.

Trường hợp làm thủ tục chuyển nhượng bất động sản không đúng quy định, Cường đã xúi người bán kiện rồi yêu cầu hủy hợp đồng mua bán. Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Bình Thạnh và công chức địa chính xã bị huyện xử lý kỷ luật. Đồng thời chính quyền địa phương sau đó khắc phục hậu quả bằng cách yêu cầu người mua làm thủ tục chuyển nhượng bất động sản cho bên bán. Lúc này Cường.

trong khi được làm thủ tục chuyển nhượng bất động sản không đúng quy định cường đã xúi người bán kiện rồi yêu cầu hủy hợp đồng mua làm thủ tục chuyển nhượng bất động sản

2021 thì hai đối tượng là đến cầm vàng, họ đến là ngày đầu tiên thì họ thế, thì chị mới thấy là nó là cái ký hiệu của nó là thật.
Thì chị mới thế. Thì lần sau, ngày sau nó chuột lại thì chị nghĩ đó là cũng vậy, lần sau nó chuột thì chị lại thế lại tiếp.
Một tuần sau nó không chuột thì chị tự nhiên chị nghi á, xong chị mới thử đó là giả.
Dùng vàng thật rồi phân công các đối tượng khác nhau nhiều lần đến các tiệm vàng cầm cố.
Sau đó chuộc lại ngay trong ngày nhằm tạo lòng tin.
Và khi đã có được lòng tin, đối tượng sẽ dùng vàng giả để cầm cố hoặc bán luôn.
Với thủ đoạn này, từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 4 năm 2000.
Một nhóm đối tượng đã thực hiện chót lọt 3 vụ lừa đảo tại 3 tiệm vàng lớn ở thành phố Cam Ranh.
Chiếm đoạt hơn 220 triệu đồng.
Trước khi mà các đối tượng này thực hiện cái hành vi lừa đảo mình.
Các đối tượng này đã thuê các nhà nghỉ, khách sạn trên địa bàn huyện Cam Ranh để mà lưu trú.
Để mà có cái thời gian để mà thực hiện, để chuẩn bị, để đi mà khảo sát các cái tiệm vàng này.
Để kiểm tra các cái tiệm vàng này họ có là kỹ càng trong quá trình mà mua bán và cầm thế vàng hay không.
Thì qua các cái vụ này thì.
Các đối tượng này đã.
Phát hiện được cái sơ hở của các cái tiệm vàng đó là cái công tác về kiểm tra.
Về công tác mua bán và cầm thế vàng là lỏng lẻo.
Nên các đối tượng để mà trực tiếp đến mà cầm thế và bán cái số vàng giả để chuẩn bị từ trước.
Công an thành phố Cam Ranh đã thu thập và sàng lọc rất nhiều thông tin.
Qua đó dựng lên được chân dung của nhóm đối tượng.
Đầu tháng 7 vừa qua, Công an thành phố Cam Ranh đã bắt giữ được nhóm đối tượng gây án.
Bước đầu cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 3 đối tượng.
có hộ khẩu thường trú tại thành phố cam ranh
Nội và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo cơ quan công an, thủ đoạn dùng vàng giả để lừa đảo các tiệm vàng.
Đã diễn ra ở nhiều địa phương trong nước.
Vì thế trong hoạt động kinh doanh các cơ sở kinh doanh vàng bạc.
Cần hết sức cẩn trọng, kiểm tra kỹ hàng hóa trước khi thực hiện các giao dịch.
Liên quan đến vụ việc tàng trữ và vận chuyển 4.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Xảy ra trên địa bàn huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Đã khởi tố và bắt tạm giam đối với Nguyễn Trí Thanh.
Trú tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Trước đó vào khoảng 2 giờ khuya ngày 4 tháng 7.
Qua công tác trinh sát và nguồn tin báo của người dân.
Lực lượng công an bắt quả tang Thanh đang tàng trữ.
Vận chuyển 4.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Tại cơ quan công an, Thanh đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Và khai nhận đã vận chuyển thuê số thuốc lá trên cho một người đàn ông.
Từ huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Về giao cho một người phụ nữ ở huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Khi về đến huyện Mang Thít, Thanh đậu xe để chờ người đến nhận hàng.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra và bắt quả tang.
Trong khi đó tại Hải Phòng, đội tuần tra số 2.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an thành phố Hải Phòng.
Vừa bắt giữ Vũ Văn Chiến, 40 tuổi, trú tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về hành vi chống người thi hành công vụ và trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 20 h 30 phút tối qua, khi đang.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, tổ công tác số hai.
Phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sát công an thành phố Hải Phòng.
Phát hiện một nam giới điều khiển xe máy không gắn biển kiểm soát.
Có dấu hiệu nghi vấn nên đã ra tín hiệu yêu cầu đối tượng dừng xe để kiểm tra.
Bất ngờ đối tượng vứt xe bỏ chạy.
Bị tổ công tác truy đuổi, đối tượng này đã rút trong người ra một con dao chống trả.
Nhưng đã nhanh chóng bị lực lượng công an khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận bản thân nghiện ma túy.
Từng có một tiền án về hành vi trộm cắp tài sản vừa được mãn hạn tù.
Chiếc xe trên là do Chiến cùng đồng bọn vừa trộm cắp được trên địa bàn huyện An Dương.
Đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp với công an thành phố Đà Lạt.
Phá đường dây vận chuyển mua bán ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Lâm Đồng.
Bắt ba đối tượng và thu giữ một bánh heroin.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Ba đối tượng bị bắt gồm Phan Vũ Đạt và Nông Hoàng Phương Uyên.
Cùng ở thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng và Lê Minh Tuấn.
Trú tại quận 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó Đạt và Uyên giữ vai trò cầm đầu.
Tuấn giữ vai trò vận chuyển ma túy trong đường dây.
Tiến hành khám xét, ngoài một bánh heroin bị cơ quan công an thu giữ.
Lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện 7 gói ni lông, 42 gói giấy.
Bên trong chứa chất nghi là heroin và một cân điện tử được giấu ở nhiều nơi trong nhà.
Các đối tượng khai nhận tăng vật trên là heroin do Đạt mua của Tuấn với giá 200 triệu đồng.
Cũng với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng là Phạm Huy Hoàng và Trần Đức Toán.
Cùng chú tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Đã bị lực lượng công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai bắt quả tang.
Khi đang điều khiển xe mô tô di chuyển trên địa phận thôn 1, xã Bản Vược, huyện Bát Sát.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm 6 túi ni lông màu hồng.
Bên trong chứa bột màu trắng với tổng trọng lượng 18,4 gram.
Hai đối tượng khai nhận số bột màu trắng đó là heroin.
Mua của một người không rõ tên tuổi để sử dụng dần.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Tuyến, 33 tuổi.
Trú tại phường Ia Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tám năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, từ năm 2000.
Tuyến và chị Nguyễn Thị Ngọc Thủy, 32 tuổi.
Chung sống và có với nhau hai người con.
Quá trình sinh sống, cả hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Do Tuyến nghi ngờ chị Thủy có quan hệ tình cảm với người khác.
Tối ngày 20 tháng 1 năm 2023.
Sau khi không liên lạc được với chị Thủy.
Tuyến về nhà lấy một con dao và đi tìm chị Thủy.
Khi thấy chị Thủy ngồi trên xe taxi.
Tuyến đi đến kéo chị Thủy ra ngoài rồi hành hung.
Chị Thủy vùng chạy được một đoạn thì gặp anh trai là Nguyễn Ngọc Sơn.
Đang dùng xe ô tô gần đó.
Nên leo lên đóng cửa lại.
Cùng lúc này Tuyến cũng đuổi kịp rồi mở cửa xe ô tô.
Dùng dao đâm liên tiếp nhiều nhát vào người chị Thủy.
Khiến nạn nhân tử vong tại bệnh viện.
Đến ngày 23 tháng 1.
Tuyến đến công an tỉnh Đắk Lắk đầu thú.
Liên quan đến vụ cháy nhà trong đêm ở Hòa Bình.
Khiến 6 người thương vong.
Hiện Công an tỉnh Hòa Bình phối hợp với Cục Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an.
Khám nghiệm hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Vào khoảng 3 giờ 30 phút ngày 15 tháng 7.
tại đường lạc long quân tổ mười bốn
Mười bốn phường Tân Thịnh, tp Hòa Bình.
Đã xảy ra cháy nhà ở kết hợp kinh doanh giày dép.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Hòa Bình.
Đã điều động 5 xe chữa cháy, một xe cứu thương.
Hai xe bồn chở nước và 40 cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường phối hợp với công an tp Hòa Bình.
Và phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Hòa Bình.
Để tiến hành dập lửa khống chế đám cháy.
Và cứu thành công bốn người đang mắc kẹt ra ngoài.
Đến khoảng 5 giờ 30 phút đám cháy được dập tắt.
Lực lượng chữa cháy đã phát hiện hai nạn nhân.
Sinh năm 2009 và sinh năm 2004.
Đã tử vong là con của chủ nhà.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Chiều nay 15 tháng 7, áp thấp nhiệt đới.
Ở khu vực Bắc Biển Đông đã mạnh lên.
Thành cơn bão số 1 năm 2000.
Có tên quốc tế là Talim.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Vào lúc 13 giờ, vị trí tâm bão cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc.
khoảng tám giờ
880 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Tức là từ 62 đến 74 km một giờ.
Giật cấp 10.
Đến 13 h ngày 16 tháng 7.
Bão số 1.
Ở vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc.
Khoảng 570 km về phía đông đông nam.
Di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 10 đến 15 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Cấp 9, cấp 10, giật cấp 13.
Bão có khả năng mạnh thêm.
Do ảnh hưởng của bão.
Vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 7.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Sau tăng lên cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Biển động rất mạnh.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.